Ngày 27 tháng 7 năm 2015, sau khi chấp hành xong hình phạt trở về địa phương, Cấn Thị Thêu không ra trình báo chính quyền theo quy định của pháp luật, tiếp tục cầm đầu, kích động tập trung gây mất an ninh trật tự trên địa bàn thành phố và đã 4 lần bị xử phạt hành chính vào các ngày 30 tháng 9, 23 tháng 10 năm 2015, 19 tháng 1 và 6 tháng 4 năm 2015.

Mà thực chất là gây rối. Thì ngày hôm nay, một thông điệp khi chúng ta đến đây, đến tại trụ sở tiếp dân này, chúng tôi có một thông điệp rằng nếu như không nhanh chóng giải quyết thì sẽ ở tại Dương Nội chúng ta sẽ tái hiện nhiều vụ Đắk Nông chứ không phải là một đâu nhá, cả trăm vụ Đắk Nông.
Riêng để mà chúng ta phải chọn đến phương án cuối cùng thì chúng ta phải đổ máu.
Thời gian qua, tổ chức khủng bố Việt Tân đã cấu kết với số chống đối, bất mãn trong nước, lập ra hội nhóm trá hình, dân oan khắp ba miền Bắc Trung Nam, hòng vu cáo, chống đối chính quyền, mà mục đích chính của chúng là phủ nhận vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản, tiến tới chuyển hóa chế độ xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Người dân khiếu kiện được các tổ chức cá nhân thù địch nhà nước Việt Nam khoác cho mỹ từ dân oan, lợi dụng vào các hoạt động chính trị phức tạp, thậm chí là chống chính quyền.
Nguy hiểm hơn, các đối tượng còn sử dụng người già, trẻ em như một công cụ, phương tiện để tiến hành chống lại sự cưỡng chế của các lực lượng chức năng.
Sau nhiều năm hoạt động, bà con dân oan bây giờ thành lập được một cái hội dân oan ba miền. Thì đó là những cái mà tôi nghĩ rằng là cái công cuộc đấu tranh của mình nó từng bước nó chuyển biến.
Dân oan ba miền là một âm mưu thâm độc của tổ chức khủng bố Việt Tân, các phần tử bất mãn cơ hội chính trị trong nước.
Chúng lợi dụng người dân khiếu kiện.
Để tổ chức tuần hành, biểu tình, gây rối an ninh trật tự theo kịch bản của phương thức đấu tranh bất bạo động nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Ngày 29 tháng 12 năm 2018, trên website http viện khoa học xã hội nhân văn vinhuni.edu.vn thuộc Viện Khoa học Xã hội và Nhân văn, Trường Đại học Vinh xuất hiện tin.
thông báo học bổng
Học bổng xã hội dân sự Voice lần thứ 9. Hiện Công an tỉnh Nghệ An đang điều tra làm rõ.
Những ngày gần đây, trên một số trang truyền thông của các tổ chức phản động, chống đối, đang tích cực lan truyền cái gọi là học bổng xã hội dân sự Voice lần thứ 10.
Theo đó, các đối tượng mời gọi thanh niên tham gia và cam kết giúp các học viên trở thành những công dân tích cực, giàu tinh thần cộng đồng và được trang bị các kiến thức nền tảng để có thể tham gia vào các hoạt động xã hội.
Cái xã hội dân sự trong đó nêu lên cái quá trình phát triển dân chủ hóa thực chất cũng là một cái lập luận ở một dạng khác của các cái tổ chức phản động lưu vong, tức là nhằm xóa bỏ cái thể chế chính trị hiện nay ở Việt Nam. Không khó để nhận thấy, thời gian vừa qua, với
học bổng xã hội dân sự voice lần thứ mười một hiện công an tỉnh nghệ an đang điều tra làm rõ những ngày gần đây trên một số trang truyền thông của các tổ chức phản động chống đối đang tích cực lan truyền các kiến thức nền tảng để có thể tham gia vào các hoạt động xã hội
hiện công an tỉnh nghệ an đang điều tra làm rõ những ngày gần đây trên một số trang truyền thông của các tổ chức phản động chống đối đang tích cực lan truyền các kiến thức nền tảng để có thể tham gia vào các hoạt động
hiện công an tỉnh nghệ an đang điều tra làm rõ những ngày gần đây trên một số trang truyền thông của các tổ chức phản động chống đối đang tích cực lan truyền các kiến thức nền tảng để có thể tham gia vào các hoạt động